Những ngày qua, dư luận băn khoăn về việc cơ quan điều tra chấm dứt tạm giữ hình sự, trả tự do cho Bùi Văn Hời.
Sinh năm 1985, quê quán huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng tự thú đã giết chết con ruột là cháu Bùi Thị Uyển Nhi, sinh năm 2011 và thả xác xuống sông Hàn.
Về sự việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết, sau khi tiếp nhận thông tin vào cuộc điều tra.
Cơ quan điều tra đã thu thập nhiều chứng cứ, khẳng định lời khai của Hời tự thú về việc giết chết con gái ruột của mình là có cơ sở.
Mặc dù chưa tìm được thi thể cháu bé, nhưng cũng đã có nhiều căn cứ chứng minh hành vi phạm tội của đối tượng.
Qua nghiên cứu hồ sơ, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã báo cáo xin ý kiến Cục Cảnh sát điều tra tội phạm Bộ Công an.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm Bộ Công an đã có công văn trao đổi quan điểm về vụ án với vụ 2 Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định đối tượng Hời có dấu hiệu của hành vi giết người và nhận định việc ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố và tạm giam đối với Hời là cần thiết và có căn cứ.
Hết hạn điều tra, nếu vẫn chưa tìm thấy thi thể của nạn nhân thì liên ngành tư pháp địa phương sẽ họp thống nhất quan điểm đánh giá chứng cứ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau đó, vụ thực hành quyền công tố kiểm sát điều tra án trật tự xã hội thừa lệnh Viện trưởng vụ 2, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cũng đã hồi đáp nhận định việc khởi tố bị can và tạm giam để điều tra là có căn cứ và cần thiết.
Tuy nhiên, quan điểm của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Đà Nẵng là sẽ không phê chuẩn việc khởi tố bị can và tạm giam Bùi Văn Hời nếu không tìm được xác của cháu Nhi.
Thả tự do cho Hời khi hết thời hạn tạm giữ.
Đồng thời, ngày 7 tháng 3 vừa qua, cơ quan này đã ra quyết định hủy bỏ quyết định tạm giữ trước đó, trả tự do cho Hời.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Đà Nẵng yêu cầu tiếp tục truy tìm thi thể nạn nhân là cháu Nhi, lấy lời khai của các đối tượng có liên quan để làm rõ nội dung vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành thực hiện các yêu cầu trên nhưng chưa thu được kết quả vì các lý do khách quan.
Việc trả tự do cho Hời không có nghĩa là khẳng định đối tượng không phạm tội hoặc vụ án đã kết thúc.
Liên quan đến vụ một nữ hành khách bị nhà xe hành hung sau khi chụp ảnh xe đánh võng để phản ảnh lên đường dây nóng xảy ra tại tỉnh Hà Tĩnh.
Vào chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phan Văn Lĩnh và Phạm Thị Thu Hiền về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 11 tháng 3 năm 2019, chị Võ Thị Hoài bắt xe buýt biển kiểm soát 38B 01116 do Phan Văn Lĩnh điều khiển và vợ là Phạm Thị Thu Hiền.
Làm phụ xe từ thành phố Hà Tĩnh về xóm 8 xã Cẩm Minh, huyện Cẩm Xuyên.
Do xe phóng nhanh vượt ẩu nên giữa chị Hoài và nhà xe có lời qua tính lại. Sau đó chị Hoài đề nghị Lĩnh mở cửa xuống xe.
Sau khi xuống xe, nghĩ là chiếc xe của công ty xe buýt Hà Tĩnh nên chị Hoài dùng điện thoại chụp ảnh lại xe nhằm phản ảnh đến đường dây nóng của công ty.
Thế vậy Lĩnh và Hiền đã đe dọa và tấn công làm chị Hoài bị thương.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Cẩm Xuyên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Phan Văn Lĩnh và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phạm Thị Thu Hiền về tội cố ý gây thương tích.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ một đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Đối tượng này từng có một tiền án về tội cướp tài sản, mãn hạn tù chưa lâu, đến nay lại tái phạm.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 3.
Mươi bốn tuổi, trú tại thôn Phương Nam, xã Quế Phú, huyện Quế Sơn, tỉnh Quảng Nam, điều khiển xe Exciter lưu thông trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa hướng về quốc lộ 1A.
Khi đến gần cầu Hòa Phước thuộc địa phận phường Hòa Quý thì phát hiện chị Lê Thị My Huyên, 27 tuổi, đi hướng ngược lại, vừa đi vừa nghe điện thoại.
Phúc liền bám theo và áp sát xe chị Huyên, giật lấy chiếc điện thoại iPhone rồi tẩu thoát.
Nhận tin báo, công an quận Ngũ Hành Sơn đã khẩn trương vào cuộc truy xét và bắt giữ khi Phúc đang lẩn trốn tại quê nhà.
Vật chứng thu giữ được là một chiếc điện thoại iPhone 6 được bọc bằng túi ni lông giấu trong vườn nhà.
Một đối tượng có hành vi mua bán trái phép ma túy tổng hợp dạng đá vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên bắt quả tang.
Vào khoảng 15 h ngày 22 tháng 3, tổ công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Nguyên đang làm nhiệm vụ tại khu vực tổ 29 phường Phú Xá, thành phố Thái Nguyên.
Phát hiện bắt quả tang Phù Huy Sở, sinh năm 1965, trú tại tổ 3 phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên, đang mua bán trái phép 214,79 gram ma túy đá.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ thêm 0,77 gram ma túy đá, tổng số ma túy bị thu giữ là 215,56 gram.
Còn tại tỉnh Hậu Giang, vào chiều qua, Công an huyện Vị Thủy đã bắt quả tang một vụ đánh bài ăn thua bằng tiền ở ấp 3, xã Vĩnh Trung, huyện Vị Thủy, tạm giữ gần 50 triệu đồng.
Khi lực lượng công an ập vào, tại hiện trường có 10 đối tượng không kịp chạy thoát, tang vật tạm giữ gồm hơn 48 triệu đồng, 7 điện thoại di động, 9 bộ bài cùng một số tang vật khác có liên quan.
Tối qua, một căn nhà hai tầng trên đường.
Lê Hoàn, thành phố Thanh Hóa đã bất ngờ đổ sập. Nguyên nhân được cho là do nhà bên cạnh đào móng khoan cọc nhồi.
Theo người dân, sau tiếng rung lắc mạnh, căn nhà hai tầng số 283 sập dần từng mảng tường lớn. Các ngôi nhà bên cạnh cũng xuất hiện nhiều vết nứt lớn, tiềm ẩn nguy cơ bị đổ sập.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là do chủ ngôi nhà số 281 phá nhà cũ, thuê đào móng, khoan cọc nhồi để làm nhà mới, làm ảnh hưởng đến kết cấu của các công trình bên cạnh. Vụ việc không gây thiệt hại về người.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, sau 3 năm với 5 lần gia hạn tiến độ, dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1A đoạn qua địa phận hai huyện Bình Sơn và Sơn Tịnh của tỉnh Quảng Ngãi vẫn còn ngổn ngang và kéo theo đó là hàng loạt các vụ tai nạn giao thông làm chết nhiều người.
Hơn bao giờ hết, đoạn đường này đang là nỗi lo lắng của người dân mỗi khi đi qua đây.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 21 tháng 3 trên cầu Ô Sông thuộc thôn Long Hội, xã Bình Long, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Là một sinh viên Huỳnh Công Trường, 24 tuổi, ở huyện Mộ Đức tử vong đã gây đau xót cho người dân địa phương.
Cầu Ô Sông là điểm đen tai nạn giao thông, có nhiều người tử vong do xe cán tại đây.
Như tuyến đường tử thần đối với cánh tài xế, do đơn vị chủ đầu tư chậm giải phóng mặt bằng thi công nên công trình nâng cấp mở rộng tuyến trì trệ nhiều năm.
Thắt cổ chai như bây giờ. Qua đó góp phần xóa điểm đen tai nạn giao thông tại đây, người dân qua đây không còn lo lắng. Một cụ ông 72 tuổi đã tử vong do ngạt khói trong một vụ cháy xảy ra vào tối qua tại một cửa hàng bán giày dép ở Phú Xuyên, Hà Nội. Thông tin chi tiết vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây. Sáng nay ngày 25 tháng 3, Công an huyện Phú Xuyên, Hà Nội cho biết, cơ quan đang điều tra nguyên nhân vụ cháy ngôi nhà 5 tầng tại thị trấn Phú Xuyên khiến một người thiệt mạng xảy ra vào tối ngày 24 tháng 3. Theo thông tin ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng 18 giờ 30 phút tối qua tại ngôi nhà 5 tầng được sử dụng bán hàng giày dép ở tiểu khu Phú Mỹ, thị trấn Phú Xuyên, huyện Phú Xuyên, Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã giải cứu được 6 người, nhưng một cụ già 72 tuổi đã tử vong sau đó do ngạt khói.
Sau nhiều giờ nỗ lực, đến rạng sáng nay, vụ cháy tại công ty Minh Trương nằm trên đường Bùi Văn Thủ, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh mới được cảnh sát khống chế và dập tắt.
Không xảy ra thương vong về người.
1.000 m2 nhà xưởng chứa nhiều nguyên vật liệu, máy móc và phương tiện đã bị thiêu rụi. Trước đó vào lúc hơn 20 giờ tối qua ngày 24 tháng 3, lửa bất ngờ bùng phát tại kho chứa dầu ngành sơn của công ty Minh Trương.
Hàng chục hộ dân lân cận phải di tản ra khu vực an toàn khi ngọn lửa bốc cao, bao trùm cả khu vực.
10 đơn vị của cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hồ Chí Minh với gần 200 cán bộ chiến sĩ được huy động tới ứng cứu tài sản của doanh nghiệp và bảo vệ khu dân cư.
Hiện các đơn vị liên quan đang phong tỏa hiện trường để tiến hành điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Phong, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình về tội tham ô tài sản.
Còn về tội hủy hoại tài sản.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại xã Khánh Phú, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Trần Xuân Sĩ, sinh năm 1996, bị công an huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình ra quyết định truy nã về tội không tố giác tội phạm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Riêng ngày 27 và ngày 28 có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 17 đến 29 độ.
Riêng khu phía Tây nhiệt độ cao hơn khoảng từ 2 cho đến 3 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong 3 ngày tới, khối không khí lạnh lệch đông mang hơi ẩm vào đất liền tiếp tục gây mưa tại đây.
Đặc biệt là tại khu vực ven biển vào đêm và sáng.
Đến trưa chiều thì trời có thể hứng nắng nhẹ, nhiệt độ tăng dần với nhiệt độ cao nhất là 24 đến 28 độ.
Đáng lưu ý là từ ngày 27, ở mực khí quyển 5.000 m xuất hiện sự hoạt động của đới gió Tây có khả năng gây mưa tại khu vực vùng núi.
Vì vậy người dân ở đây cần đề phòng khả năng xảy ra rông lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Khối không khí lạnh cũng đã gây mưa cho các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Dự báo mưa còn hiện diện trong sáng nay, sau đó từ trưa chiều nay thì mưa giảm nhanh.
Trong 3 ngày tới tại đây, duy trì trạng thái thời tiết tốt, phổ biến không mưa, ngày nắng.
Tiết trời không quá oi nóng với mức nhiệt độ trưa chiều là từ 27 đến 30 độ.
Còn với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận.
Ít mưa, ngày nắng là trạng thái thời tiết nơi đây trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ cao nhất tại đây là từ 30 đến 33 độ.
Nhiệt độ về đêm hạ xuống chỉ còn ở mức là 22 hai mươi năm độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động du lịch biển và nghỉ dưỡng của người dân cũng như là du khách.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, nhiệt độ thấp nhất về đêm và sáng chỉ phổ biến ở mức là 18 đến 21 độ.
Cao nhất vào lúc trưa chiều là từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ, những cơn mưa trái mùa.
Kèm theo rông lốc và gió giật đã gây ra những thiệt hại cho bà con nơi đây.
Dự báo trong 3 ngày tới, mưa trái mùa giảm hẳn, ban ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ có nơi còn đạt mức 35 độ, chạm ngưỡng nắng nóng.
qua tuyến thanh pro s approve thì em thích hoa tuyến trái mùaome